Được biết đến là trung tâm giáo dục của khu vực miền Trung Tây Nguyên, mỗi năm Đà Nẵng có 16 cơ sở đào tạo quy mô hơn 22.000 sinh viên, 64 cơ sở nghề nghiệp với quy mô tuyển sinh 52.000 học sinh sinh viên.
Thế nhưng ở thời điểm hiện tại, nguồn lao động qua đào tạo ở Đà Nẵng đạt chưa tới 60%. Con số này được cho là chưa cân xứng với nhu cầu phát triển nhanh của nền kinh tế.
Mỗi tháng, sàn giao dịch việc làm Đà Nẵng mở 4 phiên giao dịch. Tính đến hết tháng 11 năm nay, trung tâm đã kết nối giới thiệu việc làm cho trên 11.000 lao động đăng ký tìm việc, đáp ứng nhu cầu 1/3 vị trí việc làm trống mà nhà tuyển dụng đưa ra.
Trong đó nguồn nhân lực trẻ qua đào tạo chỉ chiếm con số khá khiêm tốn.
Theo ý kiến của các đơn vị đào tạo, để có một nguồn nhân lực ổn định, phục vụ cho phát triển kinh tế, chính quyền cần có định hướng phát triển ngành nghề để cho sinh viên tiếp cận thông tin.
Ngoài ra, việc liên kết giữa doanh nghiệp và nhà trường cũng cần có sự ràng buộc chặt chẽ hơn về quyền lợi và trách nhiệm. Tức nghĩa là doanh nghiệp tham gia chương trình đào tạo, tham gia.
Dạy và đặc biệt là tham gia cho sinh viên thực tập, thực hành tại doanh nghiệp để ra nó đáp ứng ngay được cái nhu cầu của doanh nghiệp. Đại học Đà Nẵng có khả năng để mà phân tích, đánh giá, góp ý cho nhu cầu cũng như trong việc là dự báo nhu cầu nguồn nhân lực và đào tạo đáp ứng nhu cầu nguồn nhân lực.
Phải có thời gian làm việc thực tế tại doanh nghiệp để kết nối hơn nữa cái nhu cầu giữa đại học và doanh nghiệp.
Một nguyên nhân nữa được Sở Lao động Thương binh và Xã hội chỉ ra cho tình trạng thiếu nhân lực là thành phố chưa có chính sách thực sự hấp dẫn để giữ chân lao động.
Mức lương thu nhập còn thấp hơn.
So với các nơi khác như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bình Dương.
Cùng với đó, nhận thức của người lao động về học nghề chưa cao, chủ yếu sau học phổ thông là vào đại học, bất kỳ đại học nào.
Và khi ra trường, xã hội có nhu cầu hay không.
Vì vậy dẫn đến tình trạng ngành cần thì không đủ, ngành xã hội không có nhu cầu thì lại dư.